Tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn của các trưởng ngành bên lề Quốc hội, nhiều đại biểu cho rằng các bộ trưởng, trưởng ngành đã trả lời đi thẳng vào trọng tâm, nắm chắc lĩnh vực theo dõi.
Trước những câu hỏi đặt ra về những vấn đề chưa thực hiện được đầy đủ cái mục tiêu mà Quốc hội đặt ra cho cái ngành tư pháp.
Thì Chánh án cũng đã trả lời rất trách nhiệm, rất đầy đủ, rất căn cơ để mà từ đó cho cử tri, cho người dân thấy được rằng những các cái sự tồn đọng của cái việc mà giải quyết những cái đơn thư khiếu nại, giám đốc thẩm, tái thẩm.
Thì nó còn đang làm cái vấn đề mà trách nhiệm đặt trong toàn ngành và tất cả cán bộ công chức của ngành tòa án sẽ phải cùng trách nhiệm để mà giải quyết, thực hiện đúng cái chỉ tiêu mà Quốc hội đặt ra.
Các bộ trưởng nắm khá vững về cái ngành của mình, từ những cái con số cho đến cái mục tiêu cũng như là đấy các cái giải pháp, tình hình nắm rất là rõ và cũng cập nhật kịp thời những gì mà người dân cử tri đang quan tâm.
Cho nên là các bộ trưởng trả lời thì theo tôi là cũng đi thẳng vào vấn đề. Nó nếu so sánh với những cái kỳ họp đầu thì đi thẳng vào vấn đề hơn rất là nhiều.
Và cũng đã thực sự là gì? Có một cái sự tương tác giữa đại biểu và các bộ trưởng, giữa các đại biểu với nhau. Thế rồi có hài lòng với câu hỏi đó hay không, với câu trả lời hay không, và đã trao đổi thì tôi thấy là hết sức là thẳng thắn.
Thưa quý vị, sau 3 ngày chất vấn và trả lời chất vấn, các cử tri đánh giá không khí chất vấn thẳng thắn sôi nổi và phần trả lời của các bộ trưởng trưởng ngành cơ bản đã đáp ứng mong mỏi của cử tri.
Cái điểm mới của kỳ họp Quốc hội này là việc.
Hỏi và trả lời chất vấn thì tôi thấy nó được tự do tốt hơn. Cái tự do thoải mái tốt hơn thì nó có ý nghĩa này.
Thứ nhất là làm các đại biểu ấy là không bó buộc. Mặt khác nữa, qua phần hỏi mà như thế thì cũng giúp cho các người phụ trách các ngành, các bộ là nêu cao trách nhiệm của mình hơn.
Các đại biểu của Quốc hội đại diện cho dân làm việc là rất là.
Trách nhiệm, trí tuệ và Quốc hội đã tập trung vào giải quyết các cái vấn đề bức xúc dân sinh.
Phải nói rằng là nóng, các đại biểu hỏi thì đi sâu vào những cái nội dung mà hiện nay xã hội và nhân dân đang quan tâm.
Tuy nhiên thì có một vài ý kiến thì tôi thấy chưa hài lòng lắm.
Đơn cử như vấn đề về Viện Kiểm sát trả lời chất vấn về vấn đề bồi thường oan oan sai thì vấn đề này chưa thấy xác định được cái trách nhiệm.
Và chưa thấy được cái phối hợp giữa cơ quan viện kiểm sát và tòa án.
Rất là tâm đắc với những cái câu phát biểu tuy ngắn gọn nhưng mà đối với đồng chí Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam luôn luôn có cách nhìn và cách nói trả lời rất là thấu đáo để cử tri cả nước nghe cũng rất là thông cảm với từng cái lĩnh vực.
Các vị đại biểu Quốc hội khi trả lời và cụ thể là các vị bộ trưởng khi trả lời.
Chúng ta phải đi vào vấn đề cụ thể, nói ngắn gọn, có trọng tâm trọng điểm và hướng khắc phục.